Phiên tòa xét xử phúc thẩm bị cáo Hà Văn Thắm, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại dương Ocean Bank và đồng phạm xảy ra tại ngân hàng này tiếp tục với phần tranh luận.
Nhiều bị cáo và các luật sư bào chữa tiếp tục trình bày quan điểm và xin miễn xử lý trách nhiệm hình sự, giảm hình phạt.
Tại phiên tòa, luật sư tiến hành bào chữa cho các bị cáo để giảm nhẹ các hình phạt cho họ theo đơn kháng cáo bản án sơ thẩm trước đó.
Về việc xin giảm án đối với bị cáo Nguyễn Xuân Sơn theo đề nghị khắc phục hậu quả từ bị cáo và người thân.
Chủ tọa phiên tòa giải thích nếu hội đồng xét xử tuyên y án tử hình với Nguyễn Xuân Sơn mà sau đó bị cáo và gia đình khắc phục 3 phần tư số tiền đã chiếm đoạt.
Thì cựu tổng giám đốc Ocean Bank có cơ hội được giảm án từ tử hình xuống chung thân nếu thành khẩn khai báo, có thái độ hợp tác tích cực với cơ quan chức năng.
Lúc đó, Chủ tịch nước có thẩm quyền xem xét việc giảm án.
Trong phiên tòa chiều nay, Viện Kiểm sát cho rằng việc quy kết cho bị cáo Hà Văn Thắm chi lãi ngoài 1.576 tỷ đồng là chính xác và chưa có căn cứ để giảm trừ cho bị cáo.
Về trách nhiệm dân sự trong tội cố ý làm trái, ngoài số tiền đã thu lại được, ba bị cáo phải liên đới bồi thường 990 tỷ đồng.
Tuy không chiếm đoạt vì đây là hậu quả của vụ án, các bị cáo phải bồi thường.
Chiều nay tòa kết thúc phần tranh luận. Sáng mai mùng 4 tháng 5, tòa phúc thẩm nghỉ để nghị án. Bản án sẽ được tuyên vào phiên làm việc buổi chiều.